Trả tiền thật để mua hàng giả là thực trạng vẫn đang tồn tại và ngày càng nhức nhối vào dịp cuối năm khi nhu cầu mua sắm tăng cao.
Trên thực tế, bất cứ mặt hàng nào cũng có thể và đã bị làm giả, từ quần áo, giày dép cho đến những mặt hàng khó thẩm định như thuốc tân dược, phụ tùng xe máy, điện thoại.
Theo đó, 10 tháng năm 2022, lực lượng chức năng cả nước phát hiện xử lý gần 100.000 vụ việc vi phạm.
Trong đó có 12.275 vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, 82.678 vụ gian lận thương mại, gian lận thuế, 1.866 vụ hàng giả vi phạm sở hữu trí tuệ.
Dự báo tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại, hàng gian, hàng giả từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý, trong thời gian gần đây, sản phẩm điện tử có giá trị cao bị làm giả, làm nhái đang trở nên phổ biến.
Nhiều người đã là nạn nhân khi mua phải các sản phẩm giả mạo này.
Mua bán thì mình nhiều khi mình rất hay lên các sàn thương mại điện tử, bởi vì mình cũng là một người rất là thích điện thoại.
Và mình có một chút kiến thức về điện thoại thì mình có mấy lần mua màn hình điện thoại để tự thay thế.
Đặc biệt có những màn hình OLED rất là mắc, trị giá hàng triệu đồng, rất là mắc tiền, có giá trị.
Thì mình mua, mặc dù mua cả trên các sàn thương mại điện tử đó là màn hình LED, nhưng về đó chỉ màn hình nhái, màn hình LCD rất là bình thường, màu rất là nhợt nhạt.
Thì chỉ khi mua tận tay.
Thì mình mới biết là mua phải hàng giả.
Trước đây thì tôi từng mua tai nghe không dây với lại sạc dự phòng ở trên mạng.
Thì thấy giá cả của sản phẩm này so với giá trong siêu thị rất là rẻ.
Nhưng mà sau khi sử dụng thì lại thấy chất lượng không có như quảng cáo, sử dụng rất là chán.
Có tìm hiểu với lại kiểm tra lại thì mới biết là mình mua nhầm phải hàng giả.
Hiện các sản phẩm hàng giả, hàng nhái trên thị trường đều được làm một cách rất tinh vi.
Thông thường người tiêu dùng rất khó có thể phân biệt.
Được đâu là thật, đâu là giả.
Để rồi trả tiền thật để mua hàng giả.
Không ít người tiêu dùng ngán ngẩm khi gặp phải tình cảnh này.
Sử dụng sản phẩm thì mình thấy cái sản phẩm này thực sự là không có tốt.
Giống như những gì mà người bán đã tư vấn.
Và mình đã tìm hiểu lên website mình tìm hiểu.
Thì mình nhận thấy rằng là không giống với những cái sản phẩm chính hãng mà sản phẩm các doanh nghiệp đã sản xuất ra.
Sau khi về xem.
Cái logo sản phẩm mà mình đã mua thì mình nhận thấy cái logo là người ta đã làm lệch, sai lệch đi một chút xíu để cho người mua sản phẩm không hề nhận biết được cái sản phẩm đó là hàng giả, hàng kém chất lượng luôn đấy.
Với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ, việc người tiêu dùng mua sắm trên không gian mạng đang có sự tăng trưởng bùng nổ.
Thông qua các trang thương mại điện tử và mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok để bán hàng mọi lúc mọi nơi.
Đây cũng là cơ hội cho những sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Được các đối tượng đưa lên không gian mạng để bán cho những người có nhu cầu.
Cùng với đó, việc giao hàng, vận chuyển hàng hóa và giao dịch thông qua ngân hàng hoặc bên thứ ba khiến việc quản lý lĩnh vực này của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Tình hình thị trường sau một cái thời gian năm 2021 dịch bệnh thì tình hình vi phạm về hàng nhập lậu, hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ và các hành vi vi phạm khác thì có giảm.
Tuy nhiên là sau dịch bắt đầu từ 2022 thì có chiều hướng tăng lên.
Và đặc biệt là trong những tháng cuối năm thì tình hình này nó còn tăng lên hơn nữa do nhu cầu thị trường nó tăng lên.
Tôi nghĩ thì từ đây tới cuối năm thì cái nhu cầu tiêu dùng tăng lên, thì cũng giống như mọi năm, cái quy luật thì khi nhu cầu tăng lên thì ngoài cái việc mà hàng chính hãng, hàng sản xuất có đăng ký, có công bố chất lượng thì hàng giả, hàng nhập lậu cũng sẽ tăng lên.
Và chúng tôi sẽ quyết tâm là sẽ kiểm tra.
Để xử lý kiên quyết.
Mặc dù thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc kinh doanh hàng hóa giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng thế giới và trong nước, nhưng tình trạng vi phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Thiết nghĩ trong thời gian tới, các cơ quan chức năng cần có những chế tài nghiêm khắc và mạnh mẽ hơn để răn đe những đối tượng trục lợi bất chính này để bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.